Sự việc cô giáo phải quỳ gối xin lỗi phụ huynh chưa lắng xuống thì mới đây, một giáo viên ở Nghệ An bị phụ huynh bắt quỳ gối.
Và có hành động bạo lực với cô giáo này, khiến cho cô có nguy cơ sẩy thai.
Đây là sự việc không chỉ ngành giáo dục mà dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Tuy nhiên, điều đáng nói là hiện tượng phụ huynh hành hung giáo viên không chỉ là hiện tượng cá biệt.
Mà giờ đây, nó khiến cho nhiều người lo ngại về môi trường giáo dục không còn lành mạnh.
Tháng 9 năm 2017, tại một trường tiểu học huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Xảy ra vụ việc phụ huynh vào tận lớp tát cô giáo phải nhập viện.
Tiếp đó, tháng 10 năm 2017, một hiệu trưởng trường tiểu học ở huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Bị phụ huynh học sinh tới tận trường đánh phải nhập viện cấp cứu do hiểu lầm.
Ngày 4 tháng 3 năm 2018, một giáo viên trường tiểu học Bình Chánh phải quỳ gối xin lỗi phụ huynh học sinh.
Đã gây nên bức xúc trong dư luận.
Ngày 12 tháng 3, tại trường mầm non tỉnh Đắk Nông, phụ huynh vào trường đánh chửi cô giáo.
Và gần đây nhất, 22 tháng 3, một phụ huynh sau khi phát hiện con mình có vết bầm tím ở chân.
Đã đến trường mầm non Việt Lào nơi con mình theo học, đánh một giáo sinh tới tấp.
Khiến giáo sinh này bị đe dọa sẩy thai.
Đây chỉ là những vụ việc tiêu biểu xảy ra trong thời gian gần đây khiến dư luận bức xúc.
Dù nhận định nguyên nhân của thực trạng này là xuất phát từ lo ngại của phụ huynh.
Về tình trạng bạo hành trẻ em trong thời gian vừa qua.
Nhưng theo chuyên gia, phụ huynh cũng không thể sử dụng một biện pháp phản giáo dục khác.
Để sửa chữa một hành động sai.
Điều này sẽ gây tác động lớn tới tâm hồn con trẻ.
Bởi thông qua hành động đánh đập hay bắt cô giáo quỳ gián tiếp dạy con cái họ rằng.
Sống ở đời phải biết ăn miếng trả miếng, bất chấp đạo lý, bất chấp pháp luật.
Chắc chắn là khi mà người ta sử dụng bạo lực để chế áp lại cái mà người ta nhầm tưởng là bạo lực.
Hoặc là những sai sót về phương pháp sư phạm nào đâu đó.
Thì đã thổi vào trong đầu óc của con trẻ cách nhìn, cách nghĩ rằng là tôn thờ bạo lực.
Và muốn khôi phục được cái trật tự, muốn khẳng định được cái điều gì đúng đắn.
Thì phải sử dụng bạo lực hoặc những cái con đường không, tôi cho là không đoan chính.
Để giành lại những cái giá trị của cái quá trình giáo dục.
Cùng với đó, sự việc này dấy lên trong dư luận về vị thế.
Của nghề giáo, sự can thiệp ngày càng sâu của phụ huynh vào phương pháp sư phạm trong nhà trường.
Tuy nhiên, điều khiến nhiều người lo ngại là hệ lụy của sự việc này không chỉ dừng lại.
Ở những người trong cuộc, mà nó sẽ gieo rắc vào mỗi người giáo viên nỗi sợ hãi.
Về một môi trường giáo dục không lành mạnh.
Tôi sợ rằng chúng tôi sẽ không có một môi trường trong sáng để làm việc.
Và chúng tôi sợ rằng tất cả các đồng nghiệp của chúng tôi về sau.
Sẽ không ai dám phạt trẻ em cả, không dám làm bất kể điều gì mà chúng tôi cho là tốt cho trẻ.
Chỉ làm thế nào để cho mình an toàn mà thôi.
Và khi mà đứa trẻ nó thiếu đi sự tôn trọng với cái người thầy của mình.
Thì sau này nó không còn một cái tinh thần tôn sư trọng đạo.
Nó không còn những cái sự trân trọng đối với những người mà đã truyền đạt tri thức cho chúng.
Theo nhiều chuyên gia, sự hình thành và phát triển tính cách một con người.
Phụ thuộc nhiều vào môi trường giáo dục từ gia đình đến nhà trường.
Tâm hồn trẻ thơ như tờ giấy trắng.
Để những đứa trẻ lớn lên thật sự là những người hướng thiện.
Thì trước hết, người lớn hãy viết.
Lên đó những điều tốt đẹp bằng chính lời nói và hành động của mình.